Dự án đoạn đường nối hai khu di tích Tổng Bí thư Lê Hồng Phong đến xứ ủy Trung Kỳ và khu di tích Phạm Hồng Thái.
Đi qua xã Hưng Châu, huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An đã được đầu tư nâng cấp, mở rộng và đưa vào sử dụng.
Thế nhưng chưa bàn giao đã bị sụt lún nghiêm trọng, ảnh hưởng đến việc đi lại của người dân nơi đây.
Dự án nâng cấp, mở rộng đường giao thông này có tổng mức đầu tư khoảng 68 tỷ đồng.
do Ủy ban nhân dân huyện Hưng Nguyên làm chủ đầu tư.
Hiện đoạn đường dài hơn 100 mét bị sụt lún xuống kênh, đoạn qua xã Hưng Châu, huyện Hưng Nguyên, Nghệ An vẫn chưa được khắc phục.
Giao thông đi lại ở tuyến đường từ khu di tích Tổng Bí thư Lê Hồng Phong đến xứ ủy Trung Kỳ.
Và khu di tích Phạm Hồng Thái qua địa bàn xã Hương Châu đang bị chia cắt.

Sau khi sự việc xảy ra, cơ quan chức năng tỉnh Nghệ An đã khoan thăm dò địa chất đoạn đường trên nhưng chưa rõ nguyên nhân.
Sau khi kiểm tra tại hiện trường cho thấy, đoạn đường này nằm trên vỉa của một sườn đá có độ dốc khoảng 45 độ.
Đoàn công tác của Sở Giao thông Vận tải tỉnh Nghệ An chỉ đạo đến kiểm tra hiện trường cho biết phía mép núi đang có hiện tượng đọng nước.
Đơn vị thi công phải đưa máy móc đến để khơi thông dòng chảy ra cống thoát cách đó khoảng.
sở giao thông vận tải chỉ đạo đến kiểm tra hiện trường cho biết phía mép núi đang có hiện tượng động nước
Đơn vị thi công tiếp tục rào chắn đoạn đường, phân luồng hướng dẫn người dân không đi qua đoạn đường này để tránh xảy ra sự cố nguy hiểm.
Giải quyết sự cố sụt lún đường khi chưa bàn giao, cơ quan chức năng tỉnh Nghệ An hiện đang tiếp tục thăm dò, kiểm tra, lấy mẫu địa chất.
Đề nghị cơ quan chức năng cần sớm khắc phục và làm rõ nguyên nhân xảy ra sự cố trên.